Ngày mai mùng 7 tháng 7, cùng với cả nước, hơn 100.000 thí sinh tại Hà Nội sẽ bước vào kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia năm 2020.
Khác với mọi năm, năm nay do ảnh hưởng của dịch bệnh nên công tác chuẩn bị cho kỳ thi cũng được tổ chức chặt chẽ hơn.
Với sự vào cuộc của nhiều lực lượng khác nhau như công an, y tế, đoàn thanh niên, v.v.
Ghi nhận của phóng viên tại các điểm trường thi tại Hà Nội trước ngày diễn ra kỳ thi.
Ngày mai, kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia sẽ chính thức được bắt đầu.
Và theo dự kiến thì những điểm trường thi như thế này trong ngày mai sẽ là nơi tập trung rất đông phụ huynh học sinh cũng như học sinh đến để tham dự kỳ thi.
Và để đảm bảo an toàn cho kỳ thi cũng như là đảm bảo phụ huynh học sinh và học sinh khi đến các điểm trường thi được thuận tiện an toàn.
Thì công tác đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông tại các điểm trường như thế này đã được lực lượng công an triển khai từ rất sớm, ngay từ trước ngày thi.
Và bên cạnh đó thì trong suốt quá trình diễn ra kỳ thi, suốt thời gian các em làm bài thì luôn có lực lượng công an túc trực tại những điểm trường thi như này.
Đảm bảo không có những tình huống đột xuất bất ngờ, những tình huống xấu xảy ra.
Ban chỉ huy công an quận thì đã có những cái kế hoạch cụ thể giao cho các công an các phường phụ trách trường Anh Giót.
Sẽ đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông, phân luồng giao thông, không để xảy ra ùn tắc giao thông.
Trong quá trình.
Các cháu đến thi cũng như là các cháu đến tự đi xe máy đến thì sẽ có các phương án về mở các cổng phụ ở các trường để đảm bảo giãn cách.
Chúng tôi đã tổ chức phân luồng và phối hợp giữa các phường lân cận tại các ngã ba, ngã tư và đội cảnh sát giao thông số 7.
Để phân luồng đảm bảo an toàn giao thông một cách thông thoáng nhất để các cháu học sinh cũng như phụ huynh học sinh đưa các cháu đến trường một cách kịp thời nhất, không để.
Không để một học sinh nào bị đến chậm muộn.
Khi đi thi, chúng tôi sẽ không cho phụ huynh đứng chờ trước cổng trường để đảm bảo giãn cách và phụ huynh sẽ bố trí ở một địa điểm khác để phụ huynh đứng chờ học sinh.
Khác với mọi năm thì năm nay, công tác chuẩn bị cũng như tuân thủ tuyệt đối các biện pháp kiểm soát dịch bệnh sẽ là thủ tục bắt buộc đối với các điểm trường cũng như thí sinh trước khi bước vào kỳ thi.
Nhà trường đã phân thành 6 làn để cho đón học sinh tới trường.
Làn sẽ ở cổng thứ nhất và một làn sẽ ở cổng phụ.
Khi các con đến trường thi thì các con sẽ được các bạn thanh niên tình nguyện hướng dẫn xếp hàng theo đúng quy định giãn cách phòng chống dịch.
Và đến cổng trường thì các bạn sẽ được xịt khuẩn và vệ sinh tay.
Và sau đó thì khi mà vào các làn thì sẽ được đo thân nhiệt và đảm bảo là đứng giãn cách đúng cự ly theo quy định.
Với những tình huống có thể xảy ra, ví dụ như học sinh trong phòng thi sốt, học sinh đi đến điểm thi.
Độ cao thì nhà trường đã có kế hoạch, có diễn tập cụ thể là cho các bạn vào phòng cách ly đo lại bằng nhiệt kế thủy ngân.
Sau đó thì trong những trường hợp cụ thể thì bên y tế sẽ có cái biện pháp để giải quyết trực tiếp theo đúng cái quy định của y tế.
Từ 14 giờ chiều nay, các điểm trường thi sẽ chính thức mở cửa đón học sinh đến làm thủ tục dự thi.
Các biện pháp đảm bảo an ninh an toàn tại các điểm trường này cũng sẽ được lực lượng công an duy trì liên tục cho đến hết thời gian thi đợt 1.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia.